Chuyên cung cấp nữ tiếp viên cho các quán nhậu và karaoke trên địa bàn thành phố Hà Tiên.
Trịnh Thanh Giang đã mua súng để phòng thân.
Với hành vi trên, vào ngày 21 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Trịnh Thanh Giang, chú thành phố Hà Tiên, 24 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào ngày 29 tháng 7 năm 2022, Công an phường Mỹ Đức, thành phố Hà Tiên tiến hành kiểm tra hành chính nhà của Giang.
Phát hiện Giang và Thái Thị Trúc Linh đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời tại đây công an đã thu giữ của Giang một khẩu súng ngắn cùng 6 viên đạn và 3 cây dao tự chế.
Sau đó Giang bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Ngoài lĩnh mức án là 2 năm tù về tội danh trên, hiện Giang đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tiên khởi tố bắt tạm giam.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và chờ ngày đưa ra xét xử.